Cùng với ý chí nguyện vọng của người dân. Có như vậy thì mới xử lý được tận gốc nguồn thải ngay từ đầu, giúp giảm kinh phí xây dựng hạ tầng và cũng là giải pháp lâu dài, giúp các dòng sông không còn oằn mình gánh chịu rác thải, nước thải từ sinh hoạt và sản xuất. Và những dòng sông trắng gây ô nhiễm cho hoạt động sản xuất nông nghiệp sẽ không còn nữa. Có thể thấy ý thức của người dân chính là yếu tố tiên quyết để những con sông có thể lấy lại sự trong xanh và thực.